Tại tỉnh Đắk Lắk, một đối tượng đổ thuốc sâu xuống giếng nước sinh hoạt nhằm giết hại vợ cũ vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk thi hành lệnh bắt tạm giam để điều tra về tội giết người.
Mặc dù đã ly hôn nhưng giữa Chu Sĩ Duy, 45 tuổi, chú xã Ea Tân, huyện Krông Năng và chị Chu Thị Mị, 41 tuổi vẫn thường xuyên xảy ra nhiều mâu thuẫn về chuyện tiền bạc và chuyện chị Mị có quan hệ tình cảm.
Vì bực tức nên Duy đã nảy sinh ý định giết chị Mị. Vào khoảng 17 h ngày 30 tháng 8 năm 2021, Duy đã cầm hai chai thuốc sâu rồi đổ xuống giếng nước nhà chị Mị.
Tuy nhiên khi Duy vừa đổ xong thì bị chị Mỹ phát hiện. Sau một thời gian tiếp nhận hồ sơ từ công an huyện Krông Năng để điều tra, đến nay văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã có đủ căn cứ để thi hành lệnh bắt tạm giam Chu Sĩ Duy về tội giết người. Sử dụng tài khoản Facebook Điện máy Anh Tuấn tham gia các hội nhóm mua bán đăng nhiều bài giao bán hàng. Khi có người

Chúng ta phải nâng cao cái đòi hỏi của mình trong việc là yêu cầu các cơ quan doanh nghiệp phải bảo mật thông tin cho mình.
Mới đây nhất, qua công tác theo dõi tình hình trên không gian mạng, cơ quan công an phát hiện website http://2.0840113 có dấu hiệu giả mạo website của Bộ Công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các nạn nhân nếu đăng nhập vào website tên miền này sẽ bị các đối tượng chiếm quyền kiểm soát tài khoản ngân hàng và thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Qua đó, Bộ Công an đề nghị người dân nâng cao cảnh giác, tuyệt đối không truy cập vào trang tin, không cài đặt các phần mềm, ứng dụng từ các nguồn không chính thống.
Một đường dây cho vay lãi nặng qua app và đòi nợ thuê có quy mô xuyên quốc gia liên quan gần 300 đối tượng.
Trong đó có các đối tượng là người nước ngoài, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội phối hợp.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an triệt phá.
Theo hình thức này, người vay chỉ cần chụp ảnh chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân và thế chấp bằng danh bạ điện thoại.
Là có thể vay số tiền từ 2 đến 30 triệu đồng mà không cần gặp mặt hay ký kết bất cứ một giấy tờ vay nợ nào.
Khi người vay không thanh toán được, các đối tượng sẽ nhắn tin gọi điện đe dọa khủng bố tinh thần từ người vay đến người thân.
Thậm chí chúng còn cắt ghép hình ảnh của người vay rồi tung lên mạng xã hội nhằm bôi nhọ uy tín, hạ danh dự.
Làm nhục để thúc ép người vay phải trả tiền và gây bức xúc trong dư luận.
Sau một thời gian tạm lắng thì gần đây tại địa bàn tỉnh Hậu Giang, tình trạng cho vay lãi nặng bắt đầu tái diễn âm thầm trở lại.
Để trốn tránh bị pháp luật xử lý cũng như mở rộng địa bàn, các đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Các đường dây cho vay rụ rỗ lôi kéo nhiều người làm việc cho chúng rồi biến họ thành công cụ kiếm tiền với thủ đoạn tinh vi.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên antv.
Lương Đức Tiến, sinh năm 2000, chú thành phố Hà Nội, được người quen rủ vào Nam bán quần áo thuê.
Khi vào đến thành phố Cần Thơ cuối tháng 4 vừa qua thì Tiến mới biết công việc thực sự là đi thu nợ và cho vay.
Theo chỉ đạo, hướng dẫn của chủ, Lương Đức Tiến xuống huyện Vị Thủy, thành phố Vị Thanh.
Thu nợ và cho vay với lãi suất vượt hơn 15 lần quy định của pháp luật.
Sau gần một tháng hoạt động, Tiến bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Thủy bắt và khởi.
Tố về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Đi làm thì em có thu của khách là cái.

Cũng như trường hợp của Tiến, Nguyễn Thế Anh, chú tỉnh Ninh Bình, khai nhận được một người đồng hương.
Giới thiệu vào thành phố Cần Thơ bán hàng với mức lương cao, nhưng thực chất là công việc đi thu nợ và cho vay.
Nguyễn Thế Anh cũng đã bị khởi tố về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Bây giờ đi vào trong này thì công việc nó nhàn hơn, kiếm được nhiều hơn, đồng tiền thu nhập nó được nhiều hơn thì em chấp nhận đi làm. Bước đầu, cơ quan điều tra xác định chỉ trong 3 tuần, Lương Đức.
Ngoài sự quyết liệt chấn áp tội phạm của cơ quan công an.
Thì người dân cũng cần nâng cao cảnh giác, không để các đối tượng lôi kéo rụ rỗ thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan đến đường dây cho vay lãi nặng qua các ứng dụng trên điện thoại, thiết bị điện tử và đòi nợ thuê.
Liên quan đến gần 300 đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố triệt phá.
Cơ quan công an đã xác định được các đối tượng cầm đầu, quản lý và điều hành đường dây.
Trong đó có đối tượng là người nước ngoài.
Cụ thể, qua đấu tranh khai thác và phân loại các đối tượng, cơ quan công an đã làm rõ và xác định được.
Người điều hành chính của hệ thống cho vay đòi nợ tại Việt Nam là Nguyễn Quang Vũ, chú quận Long Biên, Hà Nội.
Còn Jiang Min, người Trung Quốc, là đối tượng quản lý phụ trách toàn bộ hệ thống đòi nợ tại Việt Nam.
Đối tượng Giang Min chịu trách nhiệm quản lý, đốc thúc các trưởng bộ phận đòi nợ của khách hàng.
Tại cơ quan công an, Vũ khai nhận để hợp thức hóa việc cho vay lãi nặng và đòi nợ.
Các đối tượng thành lập công ty cầm đồ, lập ba app vay là CashVN, Vay Nhanh Pro và Ovay.
Đến thời điểm hiện tại, số lượng khách hàng vay qua hệ thống ba app trên là khoảng 1 triệu người.
Mỗi tháng số tiền các đối tượng giải ngân cho vay là khoảng 100 tỷ đồng.
Theo lời khai của Vũ, đối tượng cầm đầu hệ thống này là người Trung Quốc.
Tuy nhiên, khi đối tượng người Trung Quốc không có mặt tại Việt Nam.
Nguyễn Quang Vũ sẽ được ủy quyền chịu trách nhiệm ký các giấy tờ liên quan đến ngân hàng.
Hợp đồng với khách hàng được công ty nhận đòi nợ thuê.
Qua những hoạt động điều hành chính của hệ thống cho vay đòi nợ tại Việt Nam.
Nguyễn Quang Vũ được công ty trả tiền lương là 44 triệu đồng một tháng.
Vay mượn tiền bạc là nhu cầu tất yếu trong xã hội.
Nhưng hoạt động trên cũng cần phải hoạt động trong khuôn khổ được pháp luật cho phép.
Tuy nhiên, trên thực tế hiện nay có nhiều người đã dựa vào những kẽ hở của pháp luật.
Để biến hành vi có dấu hiệu hình sự lừa đảo chiếm dụng thành giao dịch dân sự.
Bằng cách giấu tiền, mượn tiền để kinh doanh hay là đảo nợ rồi thông báo đổ vỡ, không còn khả năng chi trả.
những hành vi trên đã gây ra không ít bất ổn về an ninh trật tự

Khi mà người vay tiền không có khả năng thanh toán hoặc là vì lý do nào đó không thực hiện được đúng cam kết.
Trước khi mà vay tiền. Giao dịch dân sự này cũng đã dẫn đến những vụ việc phức tạp về an ninh trật tự.
Và tiềm ẩn nhiều vụ án hình sự có thể xảy ra.
Hai thanh niên thủ sẵn hung khí để đi đòi nợ tại Lâm Đồng.
Thì một người bị cháu của con nợ chém đứt lìa bàn tay.
Đi đòi nợ khiến nạn nhân quá sợ hãi phải nhảy xuống sông, không may bị đuối nước tử vong tại Ninh Thuận.
Vay nhưng không có tiền trả đúng hẹn, bị đòi với lời lẽ xúc phạm, đối tượng Huyên tại tỉnh Kiên Giang đã ra tay giết người cho mình vay tiền.
Đây chỉ là ba trong số hàng trăm vụ án hình sự xảy ra do hoạt động vay mượn tưởng chừng chỉ là tranh chấp dân sự.
Bởi vì đây nó có một cái sự bắt tay, liên hệ ngầm và thông đồng giữa người vay và người cho vay.
Người vay rất sẵn sàng là bao che cho người cho vay để được vay.
Và thậm chí cũng không dám tố cáo nếu mà cần phải tố cáo để sợ bị trả thù.
Cái thứ hai là khi đòi nợ thường là không ra tòa mà chỉ sử dụng các cái luật rừng và những biện pháp mà mang tính chất gọi là thô bạo, bạo lực.
Đã có hàng trăm vụ án hình sự mà nguyên nhân xuất phát từ các giao dịch vay mượn tiền tưởng chừng như chỉ là giao dịch dân sự.
Tất cả chỉ vì niềm tin trong giao dịch mà không có sự tìm hiểu kỹ càng.
Và đây là tâm sự của những người trong cuộc là nạn nhân của một giao dịch vay mượn tại huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Nó chả kinh doanh cái gì cả mà nó chỉ đi đánh bóng.
Nó cứ lừa là nó đảo cho các doanh nghiệp.
Khi mà xảy ra như thế là vỡ lở ra thì bắt đầu là mình mới vào trong nhà thì là lúc ý mới phát hiện ra là bị lừa mấy chục con người chứ không phải là một mình mình nữa.
Còn lúc mà nó cho nó vay nó cứ giấu thôi, vay của người nọ lại giấu người kia.
Nó không cho mình biết, chứ nếu mà mình biết thế thì mình cũng không dám cho vay.
Tôi thấy như thế là hành vi lừa đảo quá tinh vi.
Bởi vì dùng hình thức đánh bóng bôi trơn để vay tiền những người hiền lành mà không giả người ta mà đến là chỉ có cãi mới lại cùn.
Con thì hết chạy cái nọ chỗ kia mà còn dùng những hình thức đe dọa, dùng dân xã hội đến để dọa.
Có người còn thắt cổ tự tử vì có 700 triệu thôi, vì người ta cũng phải đi vay, người ta cũng tham lại.
Nghĩa là vay gửi ngân hàng nó rẻ thì bây giờ vay lãi gấp đôi là sướng rồi, đúng không?
Chính tôi bị lừa như thế.
Những người huy động tiền luôn xuất hiện với vỏ bọc hoàn hảo như đẹp trai, xinh gái, giàu có, tài năng, nổi tiếng.
Với thủ đoạn chung là vay tiền nhằm đảo nợ, tái sản xuất cùng với lời hứa hẹn nhận ưu đãi, lãi suất cao hơn nhiều lần lãi ngân hàng.
Với chiêu trò trên, đã có rất nhiều người ở huyện Phú Lương, Thái Nguyên dốc cạn hầu bao cho các đối tượng vay với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
Như những thủ đoạn này không còn mới nữa, nhưng thực chất là vẫn tiếp tục diễn ra.
Chủ yếu là do hiểu biết của người dân. Khi mấu chốt nhất của cái vấn đề khi họ cho vay là như này, là họ cái người đi vay này, họ những người lừa đảo họ hứa hẹn ví dụ như là lãi suất rất cao.
Người dân có thể là không hiểu biết pháp luật, là ham lợi vào cái lãi suất cao đấy là dễ sập bẫy.
Thì bây giờ chúng ta phải có một cái biện pháp để mà tuyên truyền pháp luật sâu rộng hơn vào trong nhân dân để họ nắm được những thủ đoạn của những đối tượng mà lừa đảo để chiếm đoạt tài.
Từ thực tiễn, một số vụ việc xảy ra vừa qua cho thấy các cơ quan chuyên môn cần nghiên cứu, xây dựng chế tài để xử lý nghiêm những hành vi lách luật để huy động, vay mượn tiền nhằm đảm bảo an ninh trật tự xã hội.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Hà Nội thông tin về vụ trượt cáp thang máy tại ngôi nhà 7 tầng trên địa bàn phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội khiến hai người tử vong.
Danh tính của hai nạn nhân tử vong cùng ở huyện Ba Vì, Hà Nội là Phạm Quang Kiên sinh năm 1984, là công nhân sửa chữa thang máy và Nguyễn Danh Trung.
Theo đó, vào khoảng 18 h ngày 25 tháng 5, Công an quận Ba Đình đã nhận được tin báo có tai nạn thang máy tại nhà dân, địa chỉ số 12 ngõ 523 Kim Mã, phường Ngọc Khánh.
Ngôi nhà này có quy mô 7 tầng một tung với diện tích khoảng 97 m hai.
Tại thời điểm cứu nạn cứu hộ, công trình đang trong quá trình cải tạo sửa chữa.
Thông tin ban đầu, thời điểm xảy ra sự cố do trượt cáp trong quá trình sửa chữa thang máy tại công trình này.
Tại hiện trường, lực lượng cứu hộ đã phát hiện, tiếp cận và đưa một nạn nhân trên nóc cabin thang máy ra ngoài và đưa đến bệnh viện.
Tuy nhiên người này đã tử vong ngay sau đó.
Qua nắm tình hình phát hiện một nạn nhân còn kẹt lại dưới hố pít của thang máy.
Nhận định tình hình có diễn biến phức tạp, cabin với tải trọng lớn bị trượt cáp rơi xuống đáy của hộp pít thang máy và đè lên nạn.
Nhân, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã triển khai công tác cứu nạn cứu hộ.
Sau một thời gian nỗ lực triển khai bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào khoảng 21 h 30 phút cùng ngày.
Nạn nhân tử vong tại hiện trường đã được lực lượng đưa ra ngoài và bàn giao nạn nhân cho lực lượng y tế công an phường Ngọc Khánh để làm các thủ tục tiếp theo.
Nguyên nhân vụ việc đang được công an quận Ba Đình phối hợp với các đơn vị chức năng của thành phố tiếp tục điều tra, giải quyết theo quy định.
Không nghề nghiệp ổn định lại lười lao động, có hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Lê Bảo Cường chú thành phố Hồ Chí Minh và Nguyễn Thanh Phước chú tỉnh Bình Dương.
Vừa bị công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Từ đầu tháng 4 đến giữa tháng 5, các đối tượng này thường xuyên sử dụng xe máy đến các tuyến đường nội ô trên địa bàn thành phố Biên Hòa và các vùng lân cận để tìm người sơ hở cướp giật tài sản.
Bước đầu cơ quan công an xác định nhóm đối tượng trên thực hiện khoảng 20 vụ cướp giật tài sản.
Trị giá tài sản mà chúng cướp giật được lên đến gần 500 triệu đồng, gồm nhiều điện thoại, máy quay phim, dây chuyền vàng và nhiều tài sản có giá trị.